Vào lúc 12 giờ 4 phút ngày 24 tháng 9, tại khu vực giáp ranh giữa huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La và huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên đã xảy ra trận động đất với cường độ 2,5 độ Richter.
Theo trạm quan sát địa chấn thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên cho biết, trận động đất có tâm chấn được xác định tại tọa độ 21,938 độ Vĩ Bắc, 103,547 độ Kinh Đông.
Độ sâu chấn tiêu khoảng 7 km với dư chấn kéo dài trong khoảng 2 giây.
Vị trí này được xác định nằm trên khu vực giáp ranh của huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La và huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên.
Đây là một trận động đất nhỏ, thời gian dư chấn ngắn nên không gây ra hư hại về nhà ở hay các công trình hạ tầng.
Tuy vậy, người dân ở khu vực huyện Tủa Chùa vẫn cảm nhận được sự rung lắc nhẹ.
Trước đó vào các ngày 23 tháng 4, mùng 5 tháng 5, 16 tháng 5 và 24 tháng 8 trên địa bàn các huyện Điện Biên Đông, Mường Lay, Mường Trà đã xảy ra 4 trận động đất khác với các cường độ nằm trong khoảng dao động từ 2,9 đến 3,9 độ Richter.